Thưa quý vị, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Công an thành phố Đà Nẵng.
Vì đã triển khai kịp thời công tác cứu nạn cứu hộ, giải cứu 6 người dân bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao tại xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Trong thư khen, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá đây là thành tích xuất sắc, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao của lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ.
Thuộc Công an thành phố Đà Nẵng, điển hình cho truyền thống lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Góp phần tô thắm thêm thành tích vẻ vang trong dịp kỷ niệm 60 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận và biểu dương thành tích của lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ thuộc Công an thành phố Đà Nẵng.
Mong các đồng chí tiếp tục phát huy kết quả đạt được và lập nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trước đó vào lúc 15 h 30 phút ngày 9 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng nhận tin báo có hai phụ nữ và bốn trẻ em từ 5 đến 11 tuổi bị mắc kẹt do nước lũ dâng cao tại bờ suối thuộc xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời đưa lực lượng phương tiện đến hiện trường.
Sau một giờ đồng hồ, các nạn nhân đã được lực lượng cứu nạn cứu hộ đưa vào khu vực an toàn.
Thưa quý vị, vào ngày 11 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy cho đồng chí Hoàng Văn Yên, sinh năm 1984, Phó trưởng Công an xã Khánh Thành, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa đã trao quyết định thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 đối với đồng chí Hoàng Văn Yên, đồng thời hỗ trợ 100 triệu đồng từ Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân cho gia đình đại úy Hoàng Văn Yên.
Trước đó, một du khách người nước ngoài phản ánh tới Sở Du lịch Hà Nội sự việc có đi taxi từ khu vực Hồ Hoàn Kiếm đến Tham City, quận Hai Bà Trưng và phải trả 400.000 đồng, cao hơn so với quy định.
Ngay sau khi tiếp nhận phản ánh, thanh tra Sở Du lịch đã có văn bản chuyển thông tin phản ánh đến thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội để được xem xét.
Qua quá trình xác minh, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với lái xe ô tô taxi mang biển kiểm soát 30A78062, phạt tiền 13 triệu 500 ngàn đồng.
Quyền sử dụng giấy phép lái xe 2 tháng. Cơ quan chức năng cũng yêu cầu tài xế trả lại số tiền và xin lỗi du khách nước ngoài trên.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 11 tháng 7 trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, hậu quả làm 3 người chết, 8 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô tải mang biển kiểm soát 72 C 12822 do Đỗ Tiên Điệp trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định điều khiển.
hậu quả làm ba người chết tám người bị thương hậu quả làm ba người chết tám người bị thương
Tám người bị thương gồm một người trên xe tải và bảy người trên xe khách.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương tổ chức đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn bước đầu xác định là do tài xế xe tải thiếu quan sát, không làm chủ tốc độ, không giữ khoảng cách an toàn, tông vào đuôi xe khách.
Sáng nay ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh và Ban An toàn giao thông tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Trong đó mỗi trường hợp tử vong được hỗ trợ 5 triệu đồng, mỗi trường hợp bị thương nặng 3 triệu đồng, xây sát 1 triệu đồng.
Sáng nay ngày 12 tháng 7, tại Tòa án Quân sự Thủ đô Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân khu 7 mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 4 và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Cùng đồng phạm trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tổ chức tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ của ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng.
Từ Phan Thanh Hiếu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng liên quan đến vụ án này.
Trong đó, ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc gây ra.
Trong vụ án này, một số đối tượng liên quan như Phan Thanh Hiếu, Đào Ngọc Viễn đã bị các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai điều tra truy tố đưa ra xét xử.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại, Lê Văn Minh, Nguyễn Thế Anh là quân nhân phạm tội nên thuộc thẩm quyền điều tra, truy tố xét xử của các cơ quan tố tụng trong quân đội.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 7.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ một cháu bé trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa bị tẩm xăng đốt gây bỏng nặng ở chân do không chịu đi trộm mủ cao su.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk đang vào cuộc điều tra.
Nạn nhân là cháu Niềm Y Ngách, 8 tuổi, trú tại xã Iason.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Hội chữ thập đỏ xã Yason đã đưa cháu đến trung tâm y tế huyện Yà Leo thăm khám.
Tại đây các bác sĩ cho biết chân cháu Ngách có nguy cơ bị hoại tử rất cao.
Theo thông tin xác minh ban đầu từ Ủy ban nhân dân xã Yason, vào đêm ngày 11 tháng 7.
Một nam thanh niên trú tại xã Yà Hiao, huyện Yà Leo.
Chở Ngách cùng hai cháu nhỏ đi ăn trộm mũ cao su.
Khi tới nơi, cả ba cháu đều không đồng ý vào trộm cắp và bỏ chạy.
Lúc này hai cháu nhỏ chạy thoát được.
Riêng cháu Ngách bị nam thanh niên bắt giữ lại và dùng xăng tẩm vào chân.
Rồi châm lửa đốt gây bỏng nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an vào cuộc điều tra.
Với thủ đoạn tạo ra hàng loạt các khách hàng giả, thông tin giả.
Nguyễn Hiễu Đạt trú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định và đồng bọn.
Đã lôi kéo nhiều khách hàng tham gia đầu tư trực tuyến lừa đảo.
Và chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bóc gỡ đường dây này.
Và bắt giữ 15 đối tượng về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Hữu Đạt từng tham gia đầu tư sàn giao dịch.
Nhị phân Group Broker nhưng thua lỗ, sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng.
Nhưng thu nhập thấp nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư.
Thông qua huy động vốn của khách hàng.
Đạt đã tập hợp 10 đối tượng khác và bàn bạc, phân công nhiệm vụ từng người.
Để tìm kiếm con mồi, các đối tượng dùng các tài khoản ảo vào các sản nhị phân.
Tham gia các nhóm đầu tư tài chính hoặc đánh bạc qua mạng.
Và tìm kiếm những người có khả năng tài chính thu nhập dữ liệu rồi gửi cho Nguyễn Tam Lợi. Những người có khả năng 35, 40 tuổi hoặc lớn hơn và những người già đi, những người ít hiểu biết.
Để thực hiện hoàn hảo màn kịch này, các đối tượng tạo dựng hình ảnh cá nhân thành đạt, có đời sống sang chảnh trên mạng xã hội.
Một vài ngày đầu, chúng gửi tiền lợi nhuận như đã cam đoan để các bị hại tin tưởng và tiếp tục gửi tiền đầu tư.
Trong từ 1 đến 5 ngày sau khi khách đã chuyển lên mức đầu tư VIP và gửi thêm tiền vào các tài khoản ngân hàng do chúng đưa ra.
Nguyễn Hữu Đạt chỉ đạo thông báo đã đặt cược hết tiền và bị thua, kèm theo hình ảnh bảng kết quả.
Nhóm VIP là có hơn 200 member. 200 member là chia ra cho những thằng cầm VIP là mỗi đứa cầm tầm 40 nick VIP.
Tất cả là ekip em, một nhóm VIP tụi em ách một khách thật vậy thôi.
Họ không có kiến thức thì họ tự giao dịch thì họ thua lỗ.
Còn ví dụ như những nền tảng khác thì họ ví dụ như họ theo đánh theo người đọc lệnh, ví dụ người ta đánh buy thì đánh buy, hold sell thì đánh sell.
Thì từ những cái mà không có kiến thức đó, cũng đa phần thì mình cũng tự nghĩ ra là chính. Dạ.
Và cái cải cách nó lên dần dần theo thời gian.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2022, nhóm này đã lừa đảo chiếm đoạt của một nữ nạn nhân tại phường 8 thành phố Vũng Tàu số tiền gần 1,8 tỷ đồng.
Khai báo tại cơ quan công an, Nguyễn Hữu Đạt và đồng bọn thừa nhận cho đến khi bị bắt, chúng đã dùng thủ đoạn này để lừa đảo khoảng 300 khách hàng, chiếm đoạt được số tiền trên 60.
Tỷ đồng. Lực lượng trinh sát của lực lượng BA05 Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phải tiến hành.
Hoạt động vừa trinh sát trực tiếp, vừa trinh sát trên không gian mạng, nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Sự phối hợp nhuần nhuyễn chặt chẽ kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ khác, đó là làm nên cái thành công của chuyên án.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu hai xe ô tô, 57 thùng máy tính để bàn, 55 màn hình máy tính, máy tính xách tay, khoảng 2.400 sim điện thoại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 15 đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ hơn về hoạt động của nhóm tội phạm này.